Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, với vụ án thông thường, lời khai nhân chứng và dấu vết tại hiện trường.
Có thể giúp cho công việc của các điều tra viên phá án được suôn sẻ.
Tuy nhiên, với những vụ án hầu như không có dấu vết, chỉ một chi tiết nhỏ cũng vô cùng quý giá.
Giúp lực lượng chức năng đưa tội ác ra ánh sáng.
Chuyên mục Hành trình phá án kỳ này, chúng tôi xin phản ánh quyết tâm cao độ và hành trình vất vả.
Của lực lượng công an An Giang trong việc truy tìm ra thủ phạm, trả lại sự bình yên cho nhân dân. Vào ngày 24 tháng 11 năm 2015, trên kênh xã Bèo, ấp Vĩnh Hội, xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú, tỉnh An Giang, người dân.
Đội kỹ thuật hình sự đã tổ chức phong tỏa chặt chẽ toàn bộ khu rừng.
Tiến hành khám xét hiện trường, khám nghiệm tử thi và triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Trong công tác điều tra phá án, đặc biệt là ở những vụ án mà đối tượng gây án.
Nguyên nhân gây án còn rất mờ mịt.
Thì việc khám nghiệm hiện trường để tìm ra manh mối phá án là một việc hết sức quan trọng.
Kết quả khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi xác định.
Nạn nhân bị hung thủ dìm xuống nước dẫn đến chết ngạt.
Bị giao cấu và tài sản bị chiếm đoạt là một dây chuyền 18 carat, trọng lượng 10 chỉ.
Một điện thoại di động và khoảng 4 triệu đồng tiền mặt.
Thông tin ban đầu của anh em là cái bà này, bà ai này, bà đi bán cái vé số.
Số đuôi ở miền Nam gọi là cái số đuôi, số đề ở cái biên giới.
Mà bà này đi có đặc điểm là mang rất là nhiều là vàng vòng đeo trên tay rồi trên cổ. Đó.
Chúng tôi đánh giá là cái vụ án này khả năng cái đối tượng là đã theo dõi và hành động để giết bả để cướp tài sản.
Thì trên tử thi là có rất là nhiều cái dấu vết, như là dấu vết là bầm tím ở mặt, là ở đầu và ở cổ và ở tay.
Chúng tôi đánh giá là khả năng đối tượng đã dùng vật đầy để tác động vào nạn nhân dẫn đến ngạt và dìm xuống nước.
Xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, có sự ảnh hưởng rất lớn đến tâm lý của những người dân trên địa bàn xã Vĩnh Hội Đông.
Nói riêng và tình hình an ninh trật tự biên giới giữa hai nước Việt Nam Campuchia nói chung.
Vì vậy, công an tỉnh An Giang đã nhanh chóng thành lập ban chuyên án, phối hợp với các đơn vị công an huyện và công an xã.
Tiến hành điều tra làm rõ vụ án với mục tiêu phải nhanh chóng quyết liệt trong thời gian ngắn nhất.
Nhiều nguồn tin cũng cho biết trên địa bàn hàng chục năm nay chưa xảy ra vụ án mạng nào liên quan đến giết người cướp tài sản.
Hiện trường vụ án là con kênh cách Campuchia có 100 mét, vậy thì bà Ai đã gặp bất trắc gì?
Tang vật của vụ án đang ở đâu? Hung thủ là ai?
Lúc này cơ quan điều tra đưa ra một số tình huống có thể xảy ra để tập trung hướng điều tra.
Như có thể đối tượng có tư thù với nạn nhân từ trước nên biết thời gian nạn nhân đi và về.
Tìm cách tập kích nạn nhân hay nạn nhân đi ngang bị chặn đánh, cướp tài sản, hoặc có thể là đối tượng cờ bạc đang gặp khó khăn về kinh tế.
Hàng loạt giả thuyết được đặt ra. Ngay từ đầu, ban lãnh đạo.
Các lực lượng chức năng tiến hành xuống hiện trường và thu thập chứng cứ ngay hiện trường để phục vụ cho công tác thu thập chứng cứ nhanh chóng để mà phá án.
Bình thường, bà Kim Mai sẽ về nhà vào khoảng 13 giờ chiều, nhưng đến 15 giờ không thấy nữa.
Người nhà cứ ngỡ là bà cố bán thêm nên về lâu.
Tuy nhiên, hay thông tin bà Ai bị sát hại thì bắt đầu xuất hiện nhiều nguồn tin nghi ngờ để trả lời cho câu hỏi nạn nhân bị trả thù hay bị đoạt mạng để cướp tài sản.
Kể về nạn nhân, gia đình khẳng định bà Ai mỗi lúc đi đều mang túi xách bên trong có tiền bán vé số, thường đeo đồ trang sức bên người.
Việc làm ăn của bà cũng không gì lạ, đi nhiều mua bán nhiều nên lúc nào cũng có tiền mặt trong túi xách.
Người dân cho biết trong quá trình làm ăn, bà Ai cũng xảy ra mâu thuẫn với một số người Việt ở Campuchia, nhưng mâu thuẫn đến mức giết hại thì họ chưa bao giờ nghĩ tới.
Lực lượng điều tra đã rà soát rất nhiều mối quan hệ của nạn nhân. Tuy nhiên, điều gì khiến kẻ thủ ác ra tay với nạn nhân dã man như vậy?
Đây chính là câu hỏi khiến cho các điều tra viên phải đau đầu.
Trong vụ án này, cái khó là.
Không có nhân chứng nào trực tiếp nhìn thấy hung thủ.
Các dấu vết tại hiện trường rất mờ nhạt.
Những chứng cứ còn sót lại chưa bật ra điều gì nhiều về nghi can gây án.
Trong khoảng thời gian ngắn sau khi phát hiện xác nạn nhân, lực lượng trinh sát đã dựng chân dung nghi phạm lên đến hàng chục người.
Đâu là người thường có mặt tại con kênh xã Vĩnh Hội Đông.
Từ những người làm nghề soi ếch bắt lươn tới những thanh niên bài bạc thường xuyên.
Tới khu vực này để trốn sang Campuchia chơi đều được rà soát sàng lọc.
Lực lượng phá án cũng phối hợp với công an của một số xã lân cận để tìm hiểu, phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Tuy nhiên phải nói rằng đây là địa bàn biên giới có nhiều thành phần dân cư, trình độ dân trí không đồng đều nên việc xác minh thông tin ban đầu cũng rất nan giải.
Lãnh đạo chuyên án chỉ đạo phân công ra rất là nhiều mũi, trong đó có bốn cái mũi chính là cái mũi trực tiếp là rà soát tất cả các đối tượng mà có nghi vấn xuất hiện trên địa bàn trong thời điểm này.
Bởi địa bàn biên giới mà đối tượng qua lại rất là nhiều, không ngoài dân địa phương còn nhiều đối tượng khác.
Cái mũi thứ hai là kết hợp với lực lượng biên phòng và công an địa phương, công an xã với lực lượng dân quân để mà rà soát, nắm thông tin trong nhân dân.
Trong các địa bàn mà có khả năng.
Mà lực lượng địa phương người ta đánh giá có khả năng đối tượng lạ xuất hiện. Đó là cái mũi cũng rất là quan trọng thứ hai.
Cái mũi thứ ba là cái mũi là kết hợp với lực lượng công an huyện An Phú cùng nhiều người là chia ra đi giám sát ở các cái nhà nghỉ, các cái khách sạn, các cái địa bàn mua sắm ở trung tâm huyện.
Để mà xác định có đối tượng nào lạ xuất hiện ở địa bàn hoặc là ngủ nghỉ ở các khách sạn nhà trọ.
Cái mũi thứ tư phối hợp với các lực lượng của Campuchia.
Để chúng ta nắm thông tin bên các casino và cái lực lượng của bạn để chúng ta nắm thêm thông tin, coi có thông tin nào bổ ích, bổ sung cho cái việc phá án cái vụ án này.
Trong một cuộc trao đổi với công an nước bạn Campuchia, họ cũng khoanh vùng một số đối tượng khả nghi, song chứng cứ còn yếu.
Đối tượng trong tầm ngắm hầu như có chứng cứ ngoại phạm vào khoảng thời gian.
sau khi ngay công an nước bạn trao đổi thông tin và các thông tin họ đã đưa ra một bản thông tin cho các công an nước bạn campuchia
Đổi thông tin và cơ sở thu thập ban đầu, Công an huyện An Phú tích cực thảo luận với công an nước bạn về các hướng điều tra.
Phía bạn đề nghị công an huyện An Phú đảm trách điều tra theo hướng từ Việt Nam, các mối quan hệ, làm ăn của bà Ai.
Phía bạn cũng duy trì liên lạc cung cấp thông tin và cho biết vẫn chưa tìm ra manh mối.
Hy vọng, chờ đợi kết quả từ An Phú.
Lực lượng phá án dự định phải khoanh vùng những người thường xuyên sang Campuchia mua bán.
Thu mua và đổi hàng hóa về trong ngày được chú ý.
Có thể nói, hành trình phá vụ án trên kênh xã Bèo như mò kim đáy bể.
Đến sáng ngày 26 tháng 12, số lượng tiểu thương có quay về cũng đã rút lại.
Nhưng chân dung nghi phạm vẫn chưa lộ.
Song song với công tác điều tra, phá án, đội kỹ thuật hình sự một mặt chờ kết quả phân tích giám định ADN của Phân viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên mặt khác,
Tại hiện trường của vụ án có thu giữ được vỏ bao thuốc hero.

từ cái chổ cái hiện trường viết bài này chúng tôi thu được cái bao thuốc lá
Sau khi về đơn vị, chúng tôi là tiến hành là cho cái xác định là phát hiện được dấu vết vân tay.
Và chúng tôi cung cấp là ở hiện trường này cái bao thuốc lá có dấu vết vân tay của một người.
Thì từ đó là cung cấp cho cơ quan điều tra của công an tỉnh phối hợp với các cái.